Sáng ngày 15 tháng 10, phiên họp toàn thể của Ủy ban Vệ tinh Quan sát Trái đất CEOS Plenary 2019 đã khai mạc tại Hà Nội.
Với sự tham gia của 30 tổ chức thành viên đến từ các quốc gia như Mỹ, Nhật Bản, Australia, Italia, Thụy Sĩ, Trung Quốc, Canada, Anh và Pháp.
Phiên họp nhằm thảo luận và quyết định các hoạt động, kế hoạch và chiến lược của Ủy ban Vệ tinh quan sát trái đất hàng năm và dài hạn.
Xây dựng triển khai các nhiệm vụ hợp tác đa phương khu vực và quốc tế.
Ủy ban Vệ tinh quan sát trái đất CEOS là cơ quan đầu mối phối hợp các hoạt động quốc tế liên quan đến không gian và quan trắc trái đất.
Trung tâm Vũ trụ Việt Nam đã đại diện cho Việt Nam chính thức đảm nhận vị trí chủ tịch CEOS, thực hiện nhiệm vụ nhiệm kỳ 2021.
Trong thời gian đảm nhận vị trí chủ tịch, trung tâm thực hiện các nhiệm vụ giữ vai trò điều phối chiến lược các nhiệm vụ hiện tại và tương lai của các cơ quan thành viên.
Tiếp tục hỗ trợ nhóm quan sát trái đất. Đặc biệt, Trung tâm Vũ trụ Việt Nam đã thực hiện hai sáng kiến bao gồm quan sát carbon, tập trung vào giám sát rừng và các quan sát phục vụ giám sát lúa.
Các ứng dụng này có ý nghĩa thiết thực trong việc đánh giá phát triển nông nghiệp của Việt Nam và sẽ được mở rộng tại các quốc gia thuộc khu vực sông Mekong.